Mở đầu là thông tin đáng chú ý liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Sáng nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết đã ghi nhận 14 ca nhập cảnh nhiễm biến chủng Omicron.
Đây là các hành khách đi trên 4 chuyến bay từ Hàn Quốc và Mỹ về sân bay Đà Nẵng.
Trong các ngày 21, 23 và 24 tháng 12. Hiện các bệnh nhân đang được cách ly tại Quảng Nam.
Đại diện Sở Y tế Quảng Nam cho biết tất cả các ca mắc này đều đã tiêm đủ hai liều vaccine ngừa COVID-19.
Ngoài ra không có triệu chứng thuộc thể nhẹ. Do vậy, các trường hợp đang được theo dõi.
Và tổ chức điều trị như một F thể nhẹ, không triệu chứng.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12, Bộ Y tế thông tin về trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Tại Việt Nam là người nhập cảnh, bệnh nhân từ Anh Quốc về Việt Nam qua cảng hàng không quốc tế.
Nội Bài vào ngày 19 tháng 12.
Vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người, Nguyễn Quang Trọng trú tại quận Hải Châu, Đà Nẵng.
Là giám đốc thẩm mỹ viện Amida đã bị Tòa án nhân dân tp Đà.
Nẵng tuyên phạt 3 năm tù.
Theo cáo trạng, vào cuối tháng 4 năm 2021, khi dịch bệnh COVID-19 bắt đầu bùng phát.
Tại thành phố Đà Nẵng, bất chấp quy định hạn chế tụ tập đông người, Trọng với tư cách là giám đốc.
Vẫn tổ chức họp có sự tham gia của trên 30 nhân viên thuộc công ty.
Đến phần truyền lửa, Trọng đã yêu cầu các nhân viên bỏ khẩu trang, hô to các mục tiêu của công ty.
Sau cuộc họp này, dịch bệnh bùng phát tại công ty Amida làm 130 người nhiễm COVID-19.
Dẫn đến thành phố Đà Nẵng.
Và các tỉnh thành lân cận phải tiêu tốn gần 11,8 tỷ đồng để phục vụ cho quá trình.
Truy vết, cách ly, điều trị các bệnh nhân xuất phát từ ổ dịch này.
Liên quan đến đường dây tổ chức mua bán người qua Campuchia để hoạt động mại dâm.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp.
Với công an thành phố Hà Nội bắt khẩn cấp đối tượng Mai Đình Hồng, chú.
Và massage trá hình. Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lào Cai đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 5 đối tượng gồm Nguyễn Thị Mai Linh, Bùi Văn Tân, Nguyễn Hoàng Đăng và Phan Mạnh Cường, Trần Dương Lâm cùng về hành vi giả mạo trong công tác. Vào ngày 23 tháng 9, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lào Cai đã làm việc với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai để thực hiện quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội giả mạo trong công tác đối với 3 đối tượng là công chức thuộc sở này.
Gồm Doãn Thị Hồng Hạnh, chuyên viên phòng quản lý du lịch.
Nguyễn Thị Vân, chuyên viên phòng quản lý văn hóa, nguyên chuyên viên phòng quản lý du lịch.
Và Vũ Thị Kim Oanh, chuyên viên phòng nếp sống văn hóa và gia đình.
Nguyên chuyên viên phòng quản lý du lịch.
Cơ quan an ninh điều tra nhận định đây là vụ án phức tạp liên quan đến.
Nhiều tỉnh thành phố trên địa bàn cả nước.
Hậu quả do hành vi vi phạm của các đối tượng gây ra ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín.
Cũng như hoạt động của nhiều cơ quan tổ chức tại các địa phương.
Sau một thời gian điều tra mở rộng vụ án, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam đối với 5 đối tượng trên.
Không chỉ tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy mà còn tàng trữ nhiều hàng cấm.
Bốn thanh niên vừa bị công an phường 1 thành phố Tây Ninh bắt quả tang tại nhà trọ.
Qua khám xét tại nhà trọ.
Lực lượng công an thu giữ một khẩu súng rulo có 6 viên đạn, một khẩu súng bắn đạn bi tự chế.
Một bình xịt hơi cay, một con dao dài 30 cm, một hộp đạn bi, một hộp đạn trì.
Một hộp nhựa chứa gần 160 viên pháo banh, một còng số 8 cùng một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, các thanh niên này đều dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ.
Tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bị can với 6 đối tượng có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Dưới hình thức cá cược bóng đá qua mạng internet và mua bán số lô số đề quy mô hàng tỷ đồng.
Vào tối ngày 23 tháng 12, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Bắt quả tang Hồ Ngọc Hoan, chú tại thành phố Tam Kỳ, đang có hành vi tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá cược bóng đá qua mạng internet và mua bán số lô số đề tại nhà riêng.
Tạm giữ hai điện thoại di động, 10 triệu đồng.
Qua kiểm tra xác minh ban đầu xác định Hoan tổ chức đánh bạc từ tháng 9 đến nay.
Với tổng số tiền tổ chức đánh bạc khoảng 5 tỷ đồng.
Cụ thể, Hoan lấy một tài khoản cá độ bóng đá qua trang web bóng88.com.
Để cá cược về chia nhỏ thành 5 tài khoản khác nhau và đưa cho các người khác chơi.
Đồng thời Hoan nhận tin nhắn cá cược bóng đá qua mạng, qua điện thoại của nhiều đối tượng khác.
Ngoài hình thức cá cược bóng đá, Hồ Ngọc Hoan còn tổ chức đánh bạc dưới hình thức.
Ghi số lô số đề thông qua tin nhắn điện thoại di động.
Còn tại Quảng Bình, công an xã Bắc Trạch, công an xã Thanh Trạch và công an huyện Bố Trạch.
Vừa phối hợp phá thành công chuyên án, bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển.
Tàng trữ pháo nổ trái phép, thu giữ 30 kg.
Cụ thể vào tối ngày 30 tháng 12 tại địa phận xã Bắc Trạch, huyện Bố Trạch.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Ngô Văn Thái, trú tại huyện Bố Trạch.
Điều khiển xe máy.
Đang vận chuyển 20 hộp pháo hoa nổ trái phép.
Quá trình đấu tranh, Thái khai nhận đang cất giấu một lượng pháo nổ trái phép.
Tại nhà ông Nguyễn Văn Tuấn là cậu ruột của Thái ở cùng thôn.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của ông Nguyễn Văn Tuấn.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm 6 hộp pháo hoa nổ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thái khai nhận đã mua số pháo trên.
Của một người không quen biết để về bán lại kiếm lời.
Có tuổi đời từ 40 đến 50 tuổi và xuống cấp nghiêm trọng, đặc biệt hầu hết những khu tập thể này.
Lại không được trang bị các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Cộng với việc cơi nới diện tích khiến cho nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Hiện nay, trên địa bàn quận Hoàng Mai có hơn 100 dãy nhà chung cư tập thể cũ.
Do thời điểm đưa vào hoạt động, tiêu chí về quy chuẩn kỹ thuật an toàn.
Là thấp hơn so với quy chuẩn hiện nay.
Trong khi nhu cầu sử dụng thiết bị điện của người dân lại tăng cao.
So với thời điểm hơn 50 năm về trước.
Căn nhà này hiện đang có 3 thế hệ sinh sống.
Mọi thứ sinh hoạt đều rất chật chội.
Hệ thống điện thì đấu nối chẳng chịt, còn thiết bị chữa cháy thì chưa trang bị.
Với lý do điều kiện kinh tế không cho phép. Trong một hộ gia đình thì hẳn có 8 người liền, mà nhà trong nhà tập thể cũ ngày xưa thì chật chội lắm. Với cả các mọi điều kiện trong gia đình các thứ còn thiếu thốn rất nhiều.
Các cơ quan chức năng tạo điều kiện cho các gia đình chúng tôi là.
Mỗi nhà có một cái bình cứu hỏa, có vấn đề sơ suất gì xảy ra.
Thì chúng tôi còn ứng biến được ngay.
Khi người ta không trang bị thì thứ nhất là cái kỹ năng sử dụng các phương tiện chữa cháy.
Là người ta sẽ bị hạn chế.
Khi có thì người ta lại sẽ có tìm tòi học hỏi và sẽ sử dụng được các bình chữa cháy đấy.
Khi không trang bị thì cái khả năng chữa cháy ban đầu.
Khi mà phát hiện đám cháy từ thời điểm ban đầu.
Không có phương tiện chữa cháy thì sẽ rất khó khăn trong công tác chữa cháy ban đầu.
Và có thể khi đám cháy xảy ra to thì lúc đấy thì người ta lại chủ yếu là thoát nạn.
Tập trung vào công tác thoát nạn.
Hiện khu tập thể này có hơn 70 hộ dân.
Đa phần sử dụng bình ga để đun nấu, chiếm 90%.
Nhà nào có điều kiện thì dùng riêng.
Còn chủ yếu là sử dụng chung khu vực bếp, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Khi sử dụng chung thì nó sẽ tiềm ẩn nguy cơ là có thể gia đình này.
Tưởng gia đình nọ vẫn đang sử dụng thì có thể là quên không tắt bếp ga.
Quên không vặn các bình ga dẫn tới có thể là rò rỉ khí ga ra ngoài.
Và đặc biệt là liên quan đến cái hành lang chung thì khi xảy ra cháy nổ.
Thì ảnh hưởng đến công tác thoát nạn của các hộ bên trong từ khu vực bếp.
Hắt trở lại đến với cầu thang giữa của các nhà tập thể cũ.
Thực tế cho thấy, trong nhiều vụ cháy nhà dân, do thiếu kỹ năng xử lý.
Và không có lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Nạn nhân bị mắc kẹt dẫn tới ngạt khói, khí độc và tử vong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khuyến cáo mỗi hộ gia đình.
Cần có sự chuẩn bị mở lối thoát hiểm thứ hai.
Song dù liên tục vận động tuyên truyền.
Nhưng tỷ lệ mở chuồng cọp như thế này vẫn chưa thấm vào đâu.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 31 tháng 12.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Thạnh, tp hcm đã phê chuẩn.
Lệnh bắt khẩn cấp của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đối với Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, trú tại quận 1.
Thái là cha ruột của bé gái 8 tuổi, người bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang quê ở Gia Lai.
Là bạn gái sắp cưới của Thái, hành hạ dẫn đến tử vong vào hôm 22 tháng 12.
Thái bị bắt khẩn cấp về hành vi đồng phạm giúp sức cho Trang trong việc hành hạ cháu bé.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, tp hcm.
Cũng khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt khẩn cấp Trang, tạm giam 2 tháng.
Về hành vi hành hạ người khác.
Theo điều tra, trong thời gian sinh sống cùng Thái và cháu bé tại trung cư Sài Gòn Pearl.
Quận Bình Thạnh. Trang đã đặt mua roi mây trên mạng xã hội để dạy dỗ cho bé.
Khi roi mây bị gãy, Trang dùng gậy gỗ nhiều lần đánh cháu bé gây thương tích nặng khắp cơ thể.
Vào ngày 22 tháng 12, Trang cho cháu bé ăn uống rồi dùng roi dạy dỗ.
Chiều tối cháu có biểu hiện mệt mỏi, ói mửa nên Trang gọi cho Thái về đưa bé vào bệnh viện.
Tuy nhiên cháu không qua khỏi.
Tại thời điểm khám nghiệm tử thi, cháu bé bị phù phổi, khắp người bầm tím.
Dư luận cũng như những ngày qua bức xúc về hành vi của Trang, đồng thời lên án việc vô tâm của Thái.
Dẫn đến việc cháu bé bị hành hạ trong một thời gian dài.
Liên quan đến vụ việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Cũng yêu cầu Bộ Công an, UBND tp Hcm tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương điều tra, làm rõ vụ cho bé 8 tuổi bị hành hạ dẫn đến tử vong.
Để xử lý nghiêm các đối tượng liên quan, không bỏ lọt tội phạm.
Xảy ra mâu thuẫn, Đặng Văn Quý đã dùng hung khí gây thương tích cho nạn nhân.
Với tỷ lệ thương tật là 62.
Vào sáng nay ngày 31 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Đặng Văn Quý để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 22 h ngày 6 tháng 7, Nguyễn Ngọc Quý cùng anh Võ Minh Đạt.
Đến quán cà phê uống nước thì gặp Đặng Văn Quý ngồi cùng Hoa là bạn gái Ngọc Quý.
Và một số người bạn khác. Ngọc Quý đến nói chuyện với Văn Quý thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Ngọc Quý đã dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu Văn Quý.
Thế vậy Đạt lao đến hỗ trợ dùng tay đánh vào mặt Văn Quý.
Tức giận, Văn Quý liền lấy trong người ra một con dao đâm trúng vào vùng bụng Đạt gây thương tích.
Và được mọi người đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang cấp cứu kịp thời.
Nên không gây nguy hiểm đến tính mạng.
Sau thời gian điều trị, Đạt xuất viện với tỷ lệ tổn thương cơ thể do thương tích gây nên là 62.
Công an thành phố Thái Bình vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Thái Bình.
Triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền giao dịch bước đầu xác định trên 8.400 tỷ đồng.
Qua công tác nắm bắt tình hình, công an thành phố Thái Bình phát hiện Nguyễn Văn Đoàn.
Trú tại thành phố Thái Bình và Lại Đăng Thắng, chú tại huyện Vũ Thư, có biểu hiện đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với quy mô lớn.
Qua điều tra xác minh làm rõ, đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Xuân Tiến, chú tại tỉnh Nam Định.
Là giám đốc của ba công ty gồm công ty trách nhiệm hiếu hạn Mạnh Thắng, công ty cổ phần MD Quốc tế.
Và công ty taxi Hoàng Sa.
Núp bóng các doanh nghiệp trên, Tiến tổ chức và điều hành đường dây cá độ bóng đá liên tỉnh hoạt động.
Từ tháng 9 năm 2019 đến nay, tổng số tiền giao dịch cá cược qua đường dây này lên đến hơn 8.400 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ 7 xe ô tô, 5 bộ máy vi tính cùng một số hung khí và tài liệu khác có liên quan.
Tạm giữ mười đối tượng và truy bắt những đối tượng liên quan.
Còn tại Đắk Lắk, hai đối tượng cầm đầu đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn vừa bị phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Đắk Lắc khởi tố.
Hai đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Ngọc Hải và Trần Lập đều trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Hai đối tượng này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản.
Giao cho các con bạc cá cược, sau đó sử dụng mạng xã hội để trao đổi nhằm đối phó với cơ quan công an.
Các đối tượng còn móc nối với một số đối tượng tỉnh ngoài cá độ bóng đá trên mạng internet.
Hàng ngày số tiền giao dịch bóng đá là khoảng 2 ba tỷ đồng.
Tính đến thời điểm bị triệt phá thì tổng số tiền giao dịch trong đường dây cá độ bóng đá này là hơn 300 tỷ đồng.
Và đón xuân 2022, việc chốt trực được tổ công tác 141 công an thành phố.
Hà Nội thực hiện liên tục ở các khung giờ khác nhau tại các quận huyện trên địa bàn của Hà Nội.
Nhằm đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên các tuyến đường.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên.
Phát hiện tổ công tác 141 làm nhiệm vụ, nhóm thanh niên điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Và hệ quả tất yếu của hành vi vi phạm là đây.
Thằng kia nó đèo em, em nằm, em gối đầu đằng sau.
Nên là em không để ý và cả bạn em bỏ chạy.
Các trường hợp vi phạm có độ tuổi còn rất trẻ.
Kẹp ba, không đội mũ bảo hiểm và che biển số xe.
Trường hợp này đã được đưa về chốt để tiến hành kiểm tra hành chính theo đúng quy định.
Chứng minh thư có đây không?
Chú kiểm tra căn cước công dân xem nào.
Vi phạm, thanh niên này bất chấp hiệu lệnh đã quay đầu xe để tháo chạy.
Tuy nhiên, tổ công tác đã kịp thời ngăn chặn.
Em vi phạm giao thông.
Thế thì khi vi phạm giao thông em đang làm gì?
Em quay đầu xe.

Những trường hợp vi phạm khác đều được kiểm tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào những cái dịp cuối năm thì là các cái đối tượng mà vi phạm pháp luật là thường hoạt động mạnh hơn.
Do vậy là các đối tượng này thường là một là buôn bán các hàng hóa không có xuất xứ.
Thứ hai nữa là buôn bán về pháo nổ, vận chuyển pháo nổ.
Và có các cái vũ khí nóng để trong người hoặc là trong các phương tiện giao thông.
Do vậy là chúng tôi cũng quán triệt cán bộ chiến sĩ là thực hiện nhiệm vụ phải kiểm tra, kiểm soát thật kỹ các cái trường hợp như thế này.
Để xử lý và bàn giao cho các lực lượng chức năng giải quyết theo đúng quy định.
Từng địa bàn ở các quận huyện có tính chất và tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông khác nhau.
Chính vì vậy, các tổ công tác liên ngành 141 đã chủ động nắm bắt và lên các phương án phù hợp nhất.
Để phòng chống và ứng phó với những sự việc xảy ra.
Các hàng quán bây giờ là thực hiện đóng cửa.
Trước 21 giờ. Do vậy lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất là thưa vắng.
Những ngày cận Tết này thì chúng tôi là làm nhiệm vụ trên tuyến giao thông, thường xuyên là làm việc vào những cái buổi tối khuya.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Tâm.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Liên Minh, xã Mỹ Thuận, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu mắt phải.
Cũng phạm hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Ba Đình, Hà Nội là đối tượng Phạm An Thuyết, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại số 95 Giải Phóng, phường Cửa Bắc, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Phạm Thế Văn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1, xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Bị công an huyện Thanh Trì, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về hai tội danh.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.